Nhưng chắc chắn một điều rằng những kẻ thù ác sẽ phải chịu hình phạt thích đáng về tội lỗi của mình.
Mẹ nữ sinh giao gà sẽ phải chịu bản án bao nhiêu năm sau khi điều tra lại?
Thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật sớm nhất trên kênh.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.